Tỉnh ủy Bạc Liêu vừa tổ chức hội nghị Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh lần thứ 24.
Sơ kết tình hình các mặt công tác quý I và triển khai chương trình công tác quý II năm 2019.
Theo đánh giá của Tỉnh ủy Bạc Liêu, kinh tế xã hội quý 1 năm 2019 của tỉnh tiếp tục có.
Chuyển biến tích cực trên hầu hết các lĩnh vực, một số chỉ tiêu kinh tế chủ yếu tăng như sản.
Lượng nuôi trồng chế biến thủy sản xuất khẩu, chỉ số sản xuất công nghiệp, tổng mức bán lẻ hàng.
Hóa và doanh thu dịch vụ, thu ngân sách. Đặc biệt, chỉ số sản xuất ngành công nghiệp tăng hơn 10.
So với cùng kỳ, tập trung chủ yếu vào mặt hàng thủy sản với khối lượng xuất khẩu hàng hóa tăng 4,8.
Kim ngạch xuất khẩu trong quý đạt 147 triệu đô la Mỹ, đạt hơn 21% theo kế hoạch.
Tỉnh ủy Bạc Liêu cũng thẳng thắn nhìn nhận vẫn còn bộc lộ một số hạn chế yếu kém bất cập.
Trong thời gian tới, các cấp ủy Đảng, chính quyền và các địa phương quyết tâm thực hiện mục tiêu.
Tăng trưởng kinh tế năm 2019 đạt 10%, phấn đấu đưa Bạc Liêu trở thành tỉnh khá trong khu vực.
Đồng bằng sông Cửu Long và trung bình khá của cả nước trong một vài năm tới.